Vốn là nơi neo đậu của dân chài để lên bờ buôn bán, đoạn sông Tam Bạc giáp sông Cấm, phường Minh Khai, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Mà người dân địa phương quen gọi là Mom Thủy Đội do ở cạnh xí nghiệp thủy đội của cảng Hải Phòng.
Nơi nhiều phận đời chìm nổi cư ngụ cho đến tận bây giờ đã trở thành một xóm trài trong lòng đô thị.
Xóm Trài Tam Bạc neo đậu trên sông sinh sống từ năm 1980 đến nay. Xóm hiện có 44 hộ dân với 160 nhân khẩu, trong đó khoảng 60 trẻ em từ 16 tuổi trở xuống.
Các hộ dân ở đây đều đến từ các tỉnh như Quảng Ninh, Hải Dương, Nam Định, Nghệ An và hai huyện Thủy Nguyên, An Lão, Hải Phòng, thuộc diện hộ nghèo khó khăn.
Khoảng 1/3 trong số 44 hộ có nhà đất ở quê, còn lại nhiều người không có giấy tờ tùy thân.
Mỗi mùa mưa bão, phường đều tổ chức đoàn đến xóm chài vận động để đưa hơn 100 người lên bờ trú tránh, bảo đảm an toàn. Có hộ khẩu quê quán người ta về địa phương người ta làm ăn. Thế còn tôi đây thì nó còn nhỏ chiến tranh cho đến bây.
Trước yêu cầu cải tạo chỉnh trang.
Mỹ quan đô thị, thành phố Hải Phòng buộc phải di rời các hộ dân sinh sống trên các tàu thuyền đang neo đậu trên sông Tam Bạc.
Xóm trài trên dòng sông Tam Bạc buộc phải di rời trước ngày 31 tháng 7. Tôi là sống ở đây là cũng được 30 năm. Bây giờ nó không muốn ở.
Quận Hồng Bàng đang giao Ủy ban Nhân dân phường Minh Khai xác minh lập hồ sơ các hộ dân sinh sống tại xóm Chài.
Để trình Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét lên phương án hỗ trợ giúp họ có được cuộc sống tốt hơn.
Chủ trương của thành phố Hải Phòng chỉ xem xét giải quyết cho những hộ nghèo thực sự khó khăn.
Không nhà không đất sinh sống ở khúc sông Tam Bạc nhiều năm, còn với những hộ có nhà cửa ở quê, thành phố chỉ hỗ trợ di rời.